Nắng nóng kèm theo gió thổi mạnh gay gắt đã làm cho hàng nghìn hecta rừng ở Phú Yên chết khô và có nguy cơ tiếp tục cháy.
Trước tình hình trên, Cục Kiểm lâm Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị chính quyền địa phương.
Cần thiết phải ban hành lệnh cấm không cho người vào các khu vực có nguy cơ cháy rừng cao.
Phú Yên hiện có hơn 2.700 hecta rừng bạch đàn, phi lao, sao đen tại các huyện Đồng Xuân, Tây Hòa, Phú Hòa và thị xã Sông Cầu đã bị chết khô do nắng hạn.
Những diện tích này đang tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất lớn khi nắng nóng vẫn còn gay gắt.
Cây rừng chết thì cái tạo cái vật liệu cháy rừng rất lớn, do đó để mà hạn chế trong cái quá trình về cái việc cháy rừng.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuần tra phòng cháy chữa cháy rừng ở khu vực này.
Và cảnh báo cho người dân biết là không sử dụng lửa ở những cái khu vực cái rừng bị chết.
Rừng trồng ở Phú Yên phần lớn nằm ở các địa hình phức tạp, nhiều đồi núi cao, nên mỗi khi xảy ra cháy.
Việc điều động lực lượng, phương tiện tiếp cận hiện trường dập lửa hết sức khó khăn.
Để phòng chống hiệu quả và hạn chế cháy lan, phương châm 4 tại chỗ và sự tích cực vào cuộc của chủ rừng.
Vẫn là giải pháp đặc biệt quan trọng trong mọi tình huống.
Hiện vẫn đang trong thời điểm nắng nóng đỉnh điểm tại tỉnh Phú Yên.
Chính quyền địa phương có thể ra các lệnh không cho người và phương tiện vào các khu vực trọng điểm có nguy cơ cháy rừng lớn. Thì qua cái kiểm tra thực tế về cái thực trạng về cái tình hình cháy rừng Phú Yên, cái thời tiết như vậy là nắng nóng và nó.
Rất là khô liệt, khô kiệt và khốc nghiệt. Có thể nói là lên đến như thế là cấp 5, cấp cực kỳ rất là nguy hiểm. Và trong cái thời điểm đỉnh điểm nắng nóng như thế này thì cần thiết như thế là chính quyền địa phương sẽ như thế là ra những cái lệnh không được đưa người và phương tiện vào những cái khu vực trọng điểm có nguy cơ như vậy là cháy rừng cao.
Từ đầu tháng 1 năm 2019 đến nay, tỉnh Phú Yên đã xảy ra 59 vụ cháy rừng trồng, làm thiệt hại 825 hectare.
Trong đó, rừng của các tổ chức, doanh nghiệp 144 hectare và của người dân 680 hectare, chủ yếu là rừng trồng keo lai, bạch đàn.
những địa phương để xảy ra cháy rừng trồng tỉnh phú yên đã xảy ra năm mươi chín vụ cháy rừng trồng
Phú Hòa, Tây Hòa và thị xã Sông Cầu với 29 vụ, thiệt hại 678 ha rừng trồng, lớn nhất từ trước tới nay.